Một tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an huyện Khói Châu và công an xã Bình Minh bắt quả tang và thu giữ trên 183 triệu đồng.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà ở của Phạm Văn Sơn.
Sinh năm 1994, trú tại thôn Thiết Trụ, xã Bình Minh.
Cơ quan công an thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 183 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động cùng nhiều vật chứng liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định có 15 đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cầm đầu là Phạm Văn Đồng, chú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự nhóm đối tượng này.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời tiếp tục đấu tranh và xử lý theo quy định.
Đối tượng Nguyễn Duy Anh trú ở phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Là đối tượng trốn truy nã về tội giết người, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11 năm 2022 tại một quán bia tại thành phố Tam Điệp.
Do có mâu thuẫn từ trước với anh Trương Văn Nghĩa, chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Duy Anh đã dùng vỏ chai bia đâm hàng chục nhát vào người anh Nghĩa khiến nạn nhân bị đa chấn thương.
Phải đi cấp cứu. Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình truy bắt đối tượng truy nã, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện triển khai đồng bộ các biện pháp truy bắt.
Đến ngày 20 tháng 6 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt giữ.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hiện Nguyễn Duy Anh đã bị khởi tố về tội giết người để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Sáng nay.
hiện nguyễn duy anh đã bị khởi tố về tội giết người để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật
23 tháng mười hai năm 2022, tại thôn Nà Tạ, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Cạn.
Đã bắt quả tang Hiệu có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Thu.
Giữ 4 viên hồng phiến, hai điện thoại di động, số tiền 4 triệu 700 ngàn đồng.
Khám xét nhà ở của Hiệu, cơ quan công an đã thu giữ thêm 34,920 gram heroin.
Căn cứ vào các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Văn Hiệu 16 năm tù, phạt bổ sung 5 triệu đồng.
Trộm cắp tài sản của một nhóm khách du lịch người nước ngoài.
Hai đối tượng là Phan Ngọc Tâm và Nguyễn Thị Thu đều trú ở thành phố Nha Trang.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Vào chiều ngày 20 tháng 6, khi thấy một nhóm khách du lịch người nước ngoài tắm biển.
Nhưng để đồ ở khu vực bậc thềm quảng trường mùng 2 tháng 4, thành phố Nha Trang.
Tâm ngồi trên xe máy của mình để cảnh giới.
Thu lợi dụng sơ hở đã lấy trộm một túi xách nữ, bên trong có hai chiếc điện thoại cùng với một số tiền mặt.
Ngay sau đó Tâm và Thu đã bán hai chiếc điện thoại được 8 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Tại cơ quan công an, Phan Ngọc Tâm và Nguyễn Thị Thu còn khai nhận thêm.
Một số vụ trộm tài sản của khách du lịch tại khu vực bờ biển thành phố Nha Trang.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Về tiếp tục đẩy mạnh kiên quyết kiên trì đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tham nhũng tiêu cực.
Vào sáng nay ngày 22 tháng 6, tại Hà Nội, Học viện Báo chí và Tuyên truyền phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề Báo chí dư luận xã hội và cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam hiện nay.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được hơn 70 bài tham luận của lãnh đạo bộ, ban ngành và các nhà khoa học.
Các bài tham luận tiếp cận dưới nhiều góc nhìn và chủ đề khác nhau, nhưng nội dung chủ đạo là làm rõ thực trạng báo chí.
Dư luận xã hội với cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam hiện nay.
Đồng thời khẳng định báo chí và dư luận xã hội là những lực lượng công cụ chủ lực trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận về cơ sở lý luận và thực tiễn vai trò tác động của báo chí, dư luận xã hội.
Đối với cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta, dự báo những thời cơ và thách thức.
Đồng thời đề xuất phương hướng giải pháp nhằm phát huy hiệu quả vai trò của báo chí, dư luận xã hội.
Đối với cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta thời gian tới.

Bộ nhiều giải pháp công nghệ, trong đó có thực hiện giải pháp xác thực dữ liệu thẻ căn cước công dân gắn chip trong công tác tổ chức thi.
Giải pháp này bước đầu đã mang lại những hiệu quả mong đợi.
Trung tâm Ngoại ngữ tin học của Học viện An ninh. Đây là kỳ thi sát hạch định kỳ.
Mỗi thí sinh khi bước vào phòng thi đều được nhận diện qua phần mềm AI.
Sau đó mỗi thí sinh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip quét qua phần mềm.
Với giải pháp này đã hỗ trợ đắc lực cho các cán bộ coi thi trong khâu kiểm soát thí sinh vào phòng thi.
Đảm bảo xác thực căn cước công dân thí sinh với thí sinh đăng ký thi là một.
Tránh tình trạng nhiều thí sinh sử dụng căn cước công dân giả.
Sử dụng cái việc định danh, việc sử dụng quét cái mã bằng chip điện tử ấy, thì nó mang lại rất hiệu quả rất cao.
Thời gian trung bình chúng ta có thể quét ra cái thông tin là tầm khoảng từ 6 đến 10 giây, hơn hẳn những cái bình thường.
Bình thường thì chúng tôi sử dụng việc là thủ công bình thường.
Một cách là chúng tôi so sánh những cái giấy tờ tùy thân.
Rồi so sánh với những cái dữ liệu khác thì rất là mất thời gian hơn.
Để tạo bước chuyển biến tích cực trong công tác chuyển đổi số.
Việc đầu tư ứng dụng công nghệ tại các cơ sở đào tạo là cần thiết.
Điều này sẽ giúp các cơ sở đào tạo có thêm màng lọc, đảm bảo an ninh an toàn, công bằng cho kỳ thi.
Thực tế trong thời gian vừa qua, tình trạng thi hộ, sử dụng căn cước công dân giả.
Hay sử dụng thiết bị gian lận công nghệ cao trong công tác khảo thí vẫn còn diễn biến phức tạp.
điều này sẽ giúp các cơ sở đào tạo có thêm màng lọc đảm bảo an ninh an toàn công bằng cho kỳ thi
điều này sẽ giúp các cơ sở đào tạo có thêm màng lọc đảm bảo an ninh an toàn công bằng cho kỳ thi
Năm nay tại kỳ thi đánh giá tư duy để kiểm soát thí sinh vào phòng thi.
Đại học Bách khoa Hà Nội cũng đã sử dụng giải pháp xác minh định danh sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Các thí sinh trước khi bước vào phòng thi đều được quét thẻ căn cước công dân gắn chip.
Kết nối dữ liệu Bộ Công an trong việc xác thực thông tin thí sinh.
Với độ chính xác 100%, toàn bộ thí sinh đều được kiểm tra an ninh trước khi thí sinh vào phòng thi. Cái công nghệ này cũng giúp cho nhà trường có thể ngay lập tức trên hệ thống này là có ngay dữ liệu để có thể kiểm soát tốt.
Việc sử dụng giải pháp công nghệ này trong công tác tổ chức thi bước đầu đang mang lại những hiệu quả tích cực.
Giúp tiết kiệm đáng kể chi phí trong việc tổ chức thi và tham gia thi.
Tránh tình trạng gian lận thi như thí sinh giả mạo hay thi hộ.
Trong chiều nay 22 tháng 6, đoàn công tác Bộ Y tế do Thứ trưởng Nguyễn Thị Liên Hương dẫn đầu.
Đã có buổi thực địa kiểm tra công tác phòng chống dịch tay chân miệng và sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh số ca tay chân miệng đang diễn tiến bất thường trên địa bàn.
Tại trường mầm non thành phố, đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác tập huấn phòng chống giám sát.
Ngăn ngừa bệnh tay chân miệng tại trường học.
Tiếp sau đó, đoàn đã đến kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phường 2, quận 3, kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại Bệnh viện Nhi đồng 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế, trong tuần vừa qua, số ca mắc tay chân miệng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù không nhiều, nhưng tỷ lệ bệnh nhân nặng rất nhiều.
Cụ thể, trong số 431 trường hợp nhập viện tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Thì số ca nặng tăng gấp 2,5 lần.
Hiện năm nay đã có 4 trường hợp tử vong từ các tỉnh chuyển về.
Bệnh tay chân miệng thì đối với thành phố thì.
Cũng đã có những cái kịch bản phân công và trong từng bệnh viện là có cái kế hoạch để phân điều trị.
Kể cả trong từng các cái khoa phòng, để khi mà các cái cấp độ mà nó gia tăng cái số mắc thì cũng đã có cái đáp ứng.
Tuy nhiên thì mong rằng với cái mà các thầy đã từng hướng dẫn, địa phương rất là tin tưởng.
Làm thế nào để bớt đi cái mà chuyển viện hoặc là phát hiện sớm.
Để chúng ta xử lý ngay từ.
Tránh cái chuyện lên trên này và có cái hướng dẫn nhiều hơn nữa. Và thực tế thì cái tình hình dịch.
Là càng ngày thì nó sẽ có những cái mà khôn lường hơn.
Trong thời gian qua, nguồn cung thuốc Gamma Globulin dùng điều trị cho bệnh tay chân miệng độ 2, độ 3 còn ít.
Chỉ cầm cự thêm vài tuần nữa do nguồn cung toàn cầu đang khan hiếm kể từ sau dịch Covid-19.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trong trường hợp thiếu, các bệnh viện có thể thay thế bằng thuốc khác.
Và bổ sung lại việc chuyển tuyến đối với các bệnh viện.
Vừa rồi thì Cục Quản lý khám chữa bệnh cũng đã có một cái công văn chỉ đạo.
Đó là công văn 33565 ngày 12 tháng 6 năm 2023 về tăng cường cái công tác điều trị bệnh tay chân miệng.
Gửi cho tất cả các sở y tế các tỉnh thành phố và các bệnh viện truyền nhiễm của các tỉnh.
Trong đó thì cũng đã đặc biệt quan tâm đến cái việc tăng cường công tác này ở tại các tỉnh.
Cũng như là tăng cường công tác chẩn đoán, công tác điều trị, tăng cường vật tư, trang thiết bị cũng như là nội dung tập huấn.
Và đặc biệt trong đó thì cũng có cái chỉ đạo về cái phân tuyến điều trị đối với để hỗ trợ cho các tỉnh khu vực phía Nam và các cái tỉnh khu vực miền Tây.
Thế thì với 4 bệnh viện, mà tuy nhiên nếu như các bệnh viện chúng ta có thể đề xuất để chúng ta phân cấp cái chuyển tuyến cụ thể hơn nữa.
Cho bốn cái bệnh viện này như thế nào thì sau đây thì cũng đề nghị bệnh viện sẽ có cái văn bản công văn gửi về cục.
Để chúng tôi có một cái cơ sở để làm cái chỉ đạo một cách chính thống.
Mới đây, hãng taxi Sài Gòn Tourist đã bị Tổng công ty Du lịch Sài Gòn khởi kiện vì hành vi mạo danh thương hiệu.
Đồng thời hãng này và hãng Sài Gòn Chip Taxi đã bị cảng hàng không Tân Sơn Nhất đình chỉ hoạt động.
cục hàng không việt nam vừa có công văn gửi ý cho các công ty du lịch sài gòn
Vụ Hàng không miền Nam và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất về việc tăng cường công tác đảm bảo an ninh.
Trật tự và xử lý tình trạng xe dù, gian lận cước taxi tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không cho biết, qua thông tin phản ánh của báo chí và các phương tiện truyền thông.
Hiện tình trạng gian lận giá taxi đang diễn ra phức tạp tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Gây mất an ninh, trật tự, ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ tại sân bay và quyền lợi của hành khách.
Để ngăn chặn tình trạng trên, Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Nam làm việc.
và đề xuất với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, đồn công an cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tăng cường công tác kiểm tra, xử lý tình trạng gian lận giá taxi.
Ép giá khách, chèo kéo khách, xe dù hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Hiện tại, hai đơn vị taxi, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Sài Gòn Taxi
Và công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist, Sài Gòn Tourist Taxi.
Đã bị tạm dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách bằng xe taxi tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Để xử lý các vi phạm liên quan.
Thời gian bắt đầu từ ngày 22 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nhận đơn khởi kiện của Tổng công ty Du lịch Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiện công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist.
Sử dụng trái phép nhãn hiệu độc quyền Saigon Tourist.
Công an tp Hcm vừa cho biết, Công an huyện Bình Chánh vừa phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Có hành vi chỉnh sửa thời hạn sử dụng của nhiều loại thực phẩm của các thương hiệu nổi tiếng.
Trên thị trường với quy mô lớn, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, lúc 9 giờ 30 ngày 17 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bình Chánh.
Phối hợp công an xã Vĩnh Lộc A tiến hành kiểm tra kho hàng tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Phát hiện 7 đối tượng đang có hành vi sản xuất hàng giả về giá trị sử dụng của các sản phẩm sữa, nước ngọt.
Nước mắm và nước rửa chén thuộc các thương hiệu trên thị trường.
Mở rộng điều tra, công an xác định thêm Tô Khánh Xuyên, 36 tuổi, quê Vĩnh Long, là nghi phạm chủ mưu.
Làm chủ kho hàng bách hóa tại số 6 Trịnh Quang Nghị, phường 7, quận 8, cũng trực tiếp sản xuất các sản phẩm sữa.
Nước giải khát, nước mắm giả giá trị sử dụng.
Công an thu giữ hơn 300 thùng sữa, gần 3.000 chai nước ngọt, 45 thùng nước mắm.
đã được các nghi phạm tẩy xóa, in mới hạn sử dụng.
Công an huyện Bình Chánh cho biết, việc các sản phẩm giả nêu trên lưu thông ngoài thị trường.
Sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và quyền lợi của người tiêu dùng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ 106 kg bột thuốc lắc, đối tượng Trí Cá Voi và đồng bọn đã pha trộn với các chất bột hóa học khác.
Để bào chế ra hơn 230 kg thuốc lắc thành phẩm dạng viên, tương đương hơn 450.000 viên thuốc lắc.
Đem đi tiêu thụ tại nhiều điểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Thu lợi hàng chục tỷ đồng.
Vậy các đối tượng đã làm thế nào để pha chế ra số lượng lớn thuốc lắc trên?
Sau đây là những hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận.
Tại hang ổ sản xuất ma túy do Trí Cá Voi cầm đầu.
Máy ép, các loại khuôn với nhiều hình dáng khác nhau, hàng trăm kg chất hóa học các loại.
Đây là những máy móc, thiết bị, nguyên liệu mà công an phát hiện khi tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở.
Cất giấu, bao chế, đóng gói thuốc lắc của các đối tượng trong đường dây.
Đáng chú ý, tại một địa điểm khám xét trên địa bàn quận 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Một căn phòng có bố trí nhiều máy móc, dụng cụ thí nghiệm hóa học được đối tượng Trí Cá Voi sử dụng.
Làm nơi nghiên cứu sản xuất thuốc lắc.
MDMA. Ban chuyên án đã chọn thời điểm phá án là vào chiều ngày 20 tháng 4.
Bắt giữ là 16 đối tượng.
Thì ngay trong đêm là tiến hành khám xét.
Toàn bộ là trên 16 điểm của các đối tượng này.
Thì quá trình khám xét thì thu giữ một lượng lớn ma túy.
Thu giữ toàn bộ các thiết bị máy móc và phương tiện.
Đối tượng Trí này nó dùng vào cái việc là điều chế, đóng gói ma túy.
Toàn bộ cái tang vật này, số ma túy và các thiết bị máy móc.
Thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy đã tiến hành là trưng cầu.
Giám định tại phòng kỹ thuật hình sự.

hình như tốt lắm

sẽ đẩy chúng tôi theo một cách nam tính và tìm ra những điều thiết kế
Làm thì cũng khá.
Là khó khăn do cái lượng mẫu là nó rất là lớn, nó lên đến hơn 100 kg và rất nhiều mẫu khác nhau.
Rất là phức tạp. Khi mà mình tiến hành các cái công tác giám định tại phòng thí nghiệm thì mình cũng tiếp.
Tục là phát hiện được một số cái dấu vết, một số cái tiền chất để phục vụ cho cái việc sản xuất ma túy.
Của các đối tượng này. Với các cái mẫu vật mà hiện tìm thấy thì nó cái quy mô nó là rất lớn.
Sản xuất ra cái ma túy có khả năng là mình đánh giá nó như là ở một cái quy mô như là công nghiệp sản.
Xuất hàng loạt nha. Đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá, bóc gỡ toàn bộ đường dây mua.
Bán, bào chế, đóng gói thuốc lắc MDMA do đối tượng Trí Cá Voi cầm đầu.
Bắt giữ 21 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu, cầm đầu, thu giữ hơn 18.000 viên ma túy tổng.
Hợp 90 gram ketamin, 120 gói nước vui, 21 gói chứa chất tinh thể không màu và viên nén các loại. Hiện.
Đang tiến hành giám định cùng toàn bộ phương tiện, thiết bị, nguyên liệu để phục vụ quá trình bào.
Chế, nghiên cứu sản xuất thuốc lắc MDMA. Bên cạnh đó, đã kịp thời ngăn chặn, không để các đối tượng.
Nghiên cứu, sản xuất thành công thuốc lắc MDMA ngay tại địa bàn thành phố.
Thứ nhất là cái thách thức là chúng lợi dụng các công ty vận chuyển hàng hóa từ nước ngoài về.
Nam để lẫn lộn với hàng hóa thông thường, đặc biệt là bột ma túy. Cái thứ hai là chúng thuê những người.
Am hiểu về lĩnh vực hóa học để bào chế, pha trộn ma túy. Bọn chúng có một cái mạng lưới để khi.
Sản phẩm ra.
Thì tiêu thụ và bán ngay trong ngày. Thì khi mà các đối tượng đem vận chuyển ma túy về nơi cất giấu thì.
Mình lực lượng trinh sát cũng sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ để mà nắm rõ là cái số lượng.
Ma túy cất giấu là bao nhiêu và cất giấu ở đâu, để mà trong quá trình khám xét thì để không có bỏ lọt, để sót cái tang vật.
Để mà củng cố chứng cứ để mà đấu tranh và để khám phá các chuyên án. Chiến công xuất sắc này của lực lượng.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện tinh thần mưu trí, sáng tạo và sắc bén về nghiệp vụ, đấu tranh.
Ngăn chặn không để tội phạm ma túy lợi dụng hoạt động, từng bước vô hiệu hóa nguồn cung ma túy vào.
Trong nước, là điển hình về công tác đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái.
Phép chất ma túy, hoạt động liên tỉnh, xuyên quốc gia, góp phần chặn đứng, xóa bỏ tội phạm ma túy.
Giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, được đông đảo dư luận, nhân dân đồng tình, ngợi khen.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng.
Bình vừa phối hợp với công an huyện Bố Trạch, công an thành phố Nam Định và một số đơn vị.
Nghiệp vụ triệt phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức lừa bán vé máy bay qua mạng.
Qua điều tra bước đầu xác định, lợi dụng người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu về nước, Trần Văn Tình.
Trú tại thành phố Nam Định, thu mua các tài khoản ngân hàng không chính chủ trên mạng, sau đó đăng.
Tải các bài viết bán vé máy bay lên Facebook với mục đích lừa bán vé giá rẻ chiếm đoạt tài sản. Trần.
Văn Tình đã lừa 8 bị hại với tổng số tiền hơn 203 triệu đồng, trong đó thì có một nạn nhân tại tỉnh.
Quảng Bình bị lừa hơn 43 triệu đồng, công an huyện Bố Trạch đã ra lệnh bắt giữ người trong trường.
Khẩn cấp đối với Trần Văn Tình, đồng thời tạm giữ gần 25 triệu đồng, một sổ tiết kiệm 100 triệu.
Đồng, hai điện thoại di động, hai thẻ ATM, 52 thẻ sim và một số tài liệu có liên quan. Hiện vụ việc đang.
Được các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục mở rộng đấu tranh và xử lý. Làm giả.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền, Nguyễn Tuấn Minh, trú tại huyện Bắc Hà, tỉnh.
Lào Cai đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt giữ. Cụ thể, ngày 20 tháng 6 năm 2023, tại văn.
Phòng công chứng Lê Văn Hải trên địa bàn tổ dân phố Phú Cường 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Công an huyện Bảo Thắng đã phát hiện đối tượng Minh đang sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hợp đồng ủy quyền nghi là giả để công chứng làm thủ tục thế chấp vay 500 triệu đồng của một người.
Tại huyện Mê Linh, Hà Nội. Tại cơ quan điều tra, Minh bước đầu khai nhận do kinh doanh thua lỗ, nợ nần nên đã.
Sinh ý định làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền. Minh đặt qua mạng xã hội.
Các loại giấy tờ tài liệu giả, trong đó có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để đi lừa đảo vay tiền.
Của nhiều cá nhân với tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng. Để tạo được cái lòng tin cho những người vay tiền.
Đó thì là mình đã làm ra những cái cuốn sổ giả đó để đặt vào cho những người cho mình vay tiền để tạo.
Được cái lòng tin. Cái mục đích của mình ở đây là khi mình lấy được dòng tiền.
Mình chỉ có mục đích là đảo sổ ngân hàng thôi. Sau khi dân ngân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an.
Huyện Bảo Thắng đang tiếp tục mở rộng điều tra, xác minh, làm rõ sự việc. Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Bình Chánh phối hợp với công an xã Vĩnh Lộc A vừa phát hiện một cơ sở chuyên làm hàng.
Giả, tạm giữ 9 đối tượng có liên quan. Tiến hành kiểm tra kho hàng tại ấp 4A, xã Vĩnh Lộc A.
Huyện Bình Chánh, lực lượng chức năng phát hiện Võ Thanh Tân và Huỳnh Thị Thùy Trang đang chỉ.
Đạo 5 người sản xuất hàng giả là các sản phẩm sữa, nước ngọt, nước mắm và nước rửa bát. Mở rộng điều.
Tra lực lượng chức năng phát hiện thêm đối tượng Tô Khánh Xuyên, trú tại tỉnh Vĩnh Long là đối tượng.
Chủ mưu làm chủ kho hàng bách hóa tại số 6 và Trịnh Quang Nghị, trú tại quận 8 cũng sử dụng hành.
Vi tương tự, trực tiếp sản xuất các sản phẩm sữa, nước giải khát, nước mắm giả. Cơ quan công an đã.
Thu giữ 315 thùng sữa, 45 thùng nước mắm cùng với 2.900 chai nước ngọt giả. Vụ việc đang được tiếp.
Tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng nắng nóng gay gắt, nguồn.
Cung điện hạn chế trong khi nhu cầu sử dụng điện tăng cao, nhiều thông tin giao bán các thiết bị.
Tiết kiệm điện với đủ loại giá lại được dịp giao bán tràn lan trên mạng xã hội với nhiều.
Chiêu trò quảng cáo đã có không ít khách hàng lại sập bẫy các đối tượng này. Khi nắng nóng diễn ra, nhu.
Cầu sử dụng điện lại càng tăng mạnh. Nắm bắt tâm lý người dân muốn tiết kiệm khi công suất sử dụng.
Điện lớn, nhiều chiêu trò quảng cáo thiết bị tiết kiệm điện lại nở rộ. Chỉ với hơn 500.000 đồng, khách.
Hàng có thể tiết kiệm điện năng tiêu thụ đến 40%, bảo hành uy tín 1 đời 1, cam kết nếu.
Không giảm tiền điện sau một tháng sử dụng, hoàn tiền sử dụng nếu không hiệu quả. Đây thì tôi thấy là.
Nhiều anh ấy, nhiều người người ta đến đây để người ta giao đấy, người ta mời gọi đấy, nhưng mà tôi thì không.
Bao giờ tôi lắp đặt những cái đấy. Bởi vì cái đấy là tôi không tin tưởng. Nên gia đình tôi là không.
Bao giờ là tôi lắp đặt những cái thiết bị như vậy. Đã xuất hiện trên thị trường nhiều năm nay.
Nhưng cứ đến thời điểm nắng nóng là các chiêu trò quảng cáo bán sản phẩm tiết kiệm điện lại tiếp tục.
Nở rộ. Nhiều chuyên gia cho biết những sản phẩm được quảng cáo không có khả năng tiết kiệm điện.
Như đồn thổi. Thực chất, đây chỉ là một thiết bị được cấu tạo khá đơn giản, chỉ gồm có một tụ điện, một bảng.
Mạch gồm 8 con điện trở giúp chiếu sáng bóng đèn LED. Khi mà cái người bán hàng cho giới thiệu.
Sản phẩm ấy, họ đem đến giới thiệu cho khách hàng thì thông thường họ sẽ thực hiện một cái động tác là mẫu.
Tức là họ sử dụng là cái mạng điện ở trong gia đình mình và sau đó thì họ cắm cái thiết bị của.
Mình của họ giới thiệu vào trong cái lưới điện chung và sau đó thì họ dùng một cái đồng hồ.
Ampe kìm họ kẹp trên dây và nhìn thấy được là dòng điện đang, ví dụ như là nó đang ở giá trị thì là.
5 ampere thì nó giảm xuống là 3 ampere, lấy ví dụ thế. Và từ đấy họ thuyết phục hoặc là họ trao đổi với lại khách hàng đó.
Là nó giảm được khoảng đâu 30 đến 40%. Trong thực tế thì cái việc tiết kiệm cái giá.
Giá trị hiển thị đấy nó chỉ là giá trị dòng điện thôi chứ không phải là giá trị công suất mà có thể là.
Tiết kiệm hoặc là tiết giảm được. Để tiết kiệm điện hiệu quả, phải xuất phát từ việc sử dụng thiết bị.
Điện đúng cách, đúng lúc, đúng nhu cầu và chọn các thiết bị điện có công nghệ tiết kiệm theo tiêu.
Chuẩn đã được ngành chức năng thẩm định. Chẳng hạn như khách hàng nên sử dụng bóng đèn LED thay vì đèn.
Dây tóc, máy lạnh, tủ lạnh, inverter. Khi ra khỏi nhà hoặc không sử dụng thì cúp điện cầu dao, rút dây ra khỏi nguồn điện. Đảm bảo được.
Cái giảm được cái hiện tượng làm nóng trái đất cũng như là tiết kiệm năng lượng cho gia đình.
Nhất là đối với các cái máy móc thiết bị thì đối với hệ thống máy điều hòa thì chúng tôi vẫn có.
Lời khuyên là nên chọn các cái máy mà được đánh dán nhãn với các cái nhãn lớn để chúng ta tiết kiệm.
Năng lượng. Đấy chính là cái giấy đã chứng minh, giấy xác thực.
Là tiết kiệm, thứ hai là những cái máy điều hòa có dùng công nghệ inverter. Các chuyên gia cũng.
Khuyến cáo người tiêu dùng nên cảnh giác với những thiết bị tiết kiệm điện trôi nổi ngoài thị trường.
Nếu như trên thị trường có những loại thiết bị thực sự có tác dụng làm công tơ điện chạy chậm lại.
Ngành điện sẽ bị thiệt hại nặng nề. Người dân sử dụng các thiết bị này là có hành vi vi phạm.
Dụng điện và sẽ bị truy thu tiền điện, thậm chí có thể bị xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 36 về gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc.
Biệt đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước. Nghị định nêu rõ gia hạn thời hạn nộp thuế.
Đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 6, tháng 7, tháng 8 và.
Tháng 9 năm 2023 đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước. Thời gian gia hạn kể từ ngày kết.
Thúc thời hạn nộp thuế tiêu thụ.
Đặc biệt theo quy định của pháp luật về quản lý thuế đến hết ngày 20 tháng 11 năm 2023.
Cụ thể, thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế các tháng.
Tháng 6, tháng 7, tháng 8 và tháng 9 2023, chậm nhất là ngày 20 tháng 11 năm 2023.
Nghị định này có hiệu lực kể từ ngày ký ban hành ngày 21 tháng 6 năm 2023.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023 và quy định cụ thể đối với từng trường hợp cụ thể.
Sau thời gian gia hạn theo nghị định này, việc nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất.
Hoặc lắp ráp trong nước được thực hiện theo quy định hiện hành.
Theo thống kê thì đến nay mới có khoảng 100 dự án nhà ở xã hội được cấp phép đầu tư.
Thuộc gói vay ưu đãi 120.000 tỷ đồng do vẫn còn những rào cản tiếp cận gói tín dụng này.
Hiện gói tín dụng ưu đãi vẫn nằm yên tại các ngân hàng.
Nhiều địa phương thì chưa thể công bố công khai danh mục dự án được hưởng ưu đãi do đang tiếp tục rà soát.
Trong số 100 dự án các địa phương đã rà soát và gửi lên Bộ Xây dựng xin ý kiến.
Có nhiều dự án chưa đáp ứng đủ các điều kiện, tiêu chí, tính pháp lý, gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Tới thời điểm này vẫn chưa thể giải ngân, lý do duy nhất đó là chưa có dự án để cho vay.
Bởi hiện tại nhiều tỉnh thành vẫn trong quá trình rà soát, bổ sung thủ tục cho các dự án.
Số ít địa phương đã công bố công khai danh sách thì Bắc.
Tỉnh bị trả lại hồ sơ đầu tiên vì nhiều dự án thiếu hồ sơ thủ tục pháp lý.
Như quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư, thiếu giấy phép xây dựng.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế dự báo lượng hành khách đi lại bằng đường hàng không trên toàn cầu.
Sẽ tăng hơn 28% so với năm ngoái, lên 4,35 tỷ lượt người trong năm nay.
Như vậy, gần trở lại mức của năm 2019 trước đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, cùng với sự hồi phục mạnh mẽ của ngành hàng không là sự chật vật của các nhà cung cấp máy bay và linh kiện.
Sau đại dịch, việc sản xuất đủ máy bay để đáp ứng nhu cầu đi lại bằng đường hàng không.
Đang là bài toán gây đau đầu cho nhiều công ty.
Theo các chuyên gia, về tổng thể, việc phục hồi chuỗi cung ứng ngành hàng không về mức trước đại dịch.
Không phải là điều quá xa vời.
Tuy nhiên, tình hình vẫn phụ thuộc vào các yếu tố kinh tế vĩ mô, lạm phát, tác động của tình hình địa chính trị và các vấn đề lao động.
Thật không may, những tác động này được dự báo là sẽ vẫn tồn tại trong 1 hoặc 2 năm tới.
Thưa quý vị, đúng như dự đoán của nhiều chuyên gia.
Tour nước ngoài tiếp tục là lựa chọn ưu tiên của du khách Việt trong dịp hè năm nay.
Tỷ lệ đặt tour hiện chiếm khoảng 60% so với tour nội địa.
Thông tin từ nhiều địa phương và doanh nghiệp lữ hành cho thấy sự sẵn sàng đổi mới, tăng cường ưu đãi.
Nhằm tăng sức hút cho các điểm đến trong nước đối với cả du khách nội địa và quốc tế.
Chính là một trong những đòn bẩy khiến cho tour nước ngoài chiếm ưu thế.
Từ đầu tháng 5, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã dự đoán được thị trường tour hè sẽ có sự bùng nổ.
Của các tour nước ngoài, đặc biệt là gói sản phẩm đi các nước Đông Nam Á.
Còn theo lý giải từ đại diện công ty cung cấp các dịch vụ hàng không này.
Giá vé cạnh tranh chính là yếu tố thu hút nhiều khách hàng mua tour nước ngoài.
Vì so với giá 2022 thì sau khi mở lại thì tất cả các ngành nghề dịch vụ.
Phụ trợ cho du lịch đều có giảm giá để thu hút khách. Và năm nay.
nhiều doanh nghiệp lữ hành đã dự đoán được thị trường tour nước ngoài
sẽ có sự bùng nổ của các dịch vụ hàng không này
Là trong lý do đầu tiên thì sau khi mà quốc tế mở lại thì bây giờ người ta đi lại thăm những sở mới. Và cái
Thứ ba là thực ra tour nội địa thì hiện tại là các nơi, các thành phố.
Tỉnh thành chưa làm nhiều các sản phẩm mới.
Luôn luôn là không làm mới cái sản phẩm du lịch.
Yếu tố giá tour, chi phí.
Dịch vụ là một trong những yếu tố tác động đến lựa chọn của du khách. Các tour quốc tế hiện có.
Mức giá khá cạnh tranh so với tour nội địa. Đơn cử, tour miền Bắc 4 ngày 3 đêm hiện có giá khoảng
Một triệu đồng, cao hơn so với giá tour đi Thái Lan 5 ngày 4 đêm khoảng từ 7 đến 10 triệu đồng.
Tour du lịch nước ngoài vẫn luôn là một cái điểm nhiều điểm đến để hấp dẫn khách trong dịp hè cũng như.
Dịp lễ giá có cao hơn rất nhiều so với những cái thời điểm khác cùng kỳ trong năm. Nhưng với.
Cái nhu cầu và cái thị hiếu của khách thì chúng tôi cũng xây dựng rất nhiều sản phẩm để khách lựa.
Chọn. Thay vì những cái sản phẩm quá giảm giá thì chúng tôi đảm bảo duy trì chất lượng dịch vụ.
Mặc dù sức mua sôi động, các công ty lữ hành cho rằng thị trường outbound sẽ không có đột biến hay.
Mốc cao điểm để tăng tính cạnh tranh cho du lịch trong nước, ngoài yếu tố về giá cả, chất lượng.
Dịch vụ. Tại một số địa phương, các doanh nghiệp du lịch.
Doanh nghiệp vận tải, các điểm đến và cơ sở lưu trú đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Triển khai đồng thời các giải pháp nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho du khách.
Tạo môi trường du lịch an toàn và thân thiện.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Hải Phòng thực hiện công tác kiểm dịch đối với tất cả các tàu.
Nhập cảnh và các chuyến bay nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi. Trung bình mỗi ngày.
Trung tâm thực hiện công tác kiểm dịch từ 10 đến 15 tàu nhập cảnh và một chuyến bay nhập cảnh.
Tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Trung tâm thực hiện cái việc giám sát y tế đối với 250 đến 300 thuyền viên trên các tàu nhập cảnh.
Và khoảng 200 hành khách trên chuyến bay nhập cảnh. Trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với lại các cơ quan.
Quản lý nhà nước tại Cảng biển Hải Phòng và Cảng hàng không quốc tế Cát Bi xây dựng kế hoạch.
Đáp ứng các tình huống phòng chống dịch bệnh tại cảng.
Theo các chuyên gia về du lịch, khi kinh tế gặp khó, du khách Việt vốn kỹ tính sẽ kiểm.
Tra nhiều thông tin hơn về chuyến đi. Khách hàng quan tâm đến các tour cao cấp đặt ra yêu cầu cao hơn.
Khi họ có khả năng chi trả. Đồng nghĩa, doanh nghiệp lữ hành phải cung cấp sản phẩm chất lượng tương xứng.
Với đòi hỏi này. Đó cũng chính là thách thức đặt ra với những đơn vị cung ứng dịch vụ du lịch.
Tại các đường tour đi nước ngoài.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, nhằm mục đích là kết nối và tìm kiếm cơ hội hợp tác du lịch giữa Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh với Campuchia.
Thành phố vừa có chương trình quảng bá điểm đến du lịch y tế tới khách Campuchia.
Nhằm tăng lượng khách hai chiều giữa đôi bên.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã giới thiệu các sản phẩm du lịch mới của Việt Nam.
thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là sản phẩm du lịch y tế.
Giới thiệu trực tiếp sản phẩm dịch vụ của các doanh nghiệp du lịch, bệnh viện.
Cơ sở y tế chăm sóc sức khỏe của Việt Nam.
Những điểm mạnh của hệ thống y tế công lập tư nhân của thành phố.
Với những dịch vụ sản phẩm du lịch y tế trọn gói an toàn tiện lợi.
Với giá cả hợp lý cũng được giới thiệu đến nước bạn.
Thông qua chương trình, thành phố mong muốn sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác.
Của các doanh nghiệp du lịch giữa hai bên.
Qua đó thúc đẩy sự tăng trưởng của dòng khách du lịch hai chiều giữa Việt Nam và Campuchia.
Đại diện Bộ Du lịch Campuchia chia sẻ, thông qua du lịch, mối quan hệ lâu đời.
Hợp tác tốt đẹp và đoàn kết giữa hai nước, đặc biệt là tình đoàn kết hợp tác bền chặt.
Của thành phố Kết Nghĩa, thành phố Hồ Chí Minh và Phnom Penh sẽ ngày càng được củng cố.
Và đi vào chiều sâu.
Thưa quý vị, giao dịch nhà phố những tháng gần đây khởi sắc, bất động sản đất nền.
Ở các tỉnh thành quá biến động, giá bắt đầu lao dốc, thanh khoản kém đã khiến.
Cho nhiều nhà đầu tư có xu hướng là quay về thành phố Hồ Chí Minh để tìm mua nhà phố hiện hữu.
Trong khi những phân khúc đất nền, căn hộ chung cư, biệt thự đang ế khách, thị trường dường như trầm lắng.
Thì giao dịch nhà phố hiện hữu dạng riêng lẻ ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Lại có nhiều tín hiệu tích cực hơn cả.
Theo chia sẻ từ các sàn giao dịch bất động sản, từ đầu năm đến nay đã có hàng trăm giao dịch thành công.
Chủ yếu là nhà phố riêng lẻ tại các quận gần trung tâm thành phố Hồ Chí Minh như Gò Vấp.
Quận 12, Bình Tân, thành phố Thủ Đức.
Khách đi tìm mua nhà phố riêng lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã có dấu hiệu sôi động trở lại.
Khi bắt đầu có người bán, kẻ mua.
Đặc biệt là những nhà phố có mức giá trên dưới 10 tỷ đồng, vị trí mặt tiền đường.
Có hoạt động mua bán nhộn nhịp, thu hút khách nhiều hơn.
Các chuyên gia trong lĩnh vực này nhận định, hiện nay những nhà đầu tư cá nhân có tiềm lực tài chính.
Vẫn còn rất nhiều.
Họ quan sát thị trường bất động sản, đánh bắt xa bờ ở các tỉnh có biến động giá mạnh.
Nhưng lại có nhiều rủi ro, mất thanh khoản.
Nhất là hiện tại, phân khúc đất nền hay nhà phố dự án ở các tỉnh thành đều đang giảm giá.
Cất lỗ cũng không có người mua và gần như rất khó khai thác cho thuê để có nguồn thu.
Còn phân khúc căn hộ, các nhà đầu tư có tiền mặt sẵn lại ít chọn phân khúc này.
Vì giá trị sinh lợi qua mỗi năm không nhiều.
Giải thưởng hàng không thế giới Skytrax 2023 được công bố tối ngày 20 tháng 6.
Tại Bảo tàng Hàng không và Vũ trụ tại triển lãm hàng không Paris.
Hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines xuất hiện ở vị trí 44 trong top 50 hãng bay tốt nhất thế giới.
Tăng hạng từ 48 của năm 2000.
Lần thứ năm trong lịch sử 23 năm của giải thưởng danh giá hàng đầu thế giới.
Singapore Airlines được vinh danh là hãng hàng không tốt nhất năm 2023.
Qatar Airways, hãng hàng không 7 lần đoạt giải hãng hàng không của năm đứng thứ hai năm nay.
Tiếp theo là ANA All Nippon Airways của Nhật Bản, Emirates ở vị trí thứ tư.
Và Japan Airlines ở vị trí thứ năm.
Trong đó Anna dẫn đầu với giải thưởng về tiêu chuẩn vệ sinh cao nhất.
Khi được vinh danh là hãng hàng không sạch nhất thế giới năm thứ ba liên tiếp.
Cũng như giành được giải thưởng dịch vụ sân bay tốt nhất thế giới.
Ngoài Vietnam Airlines, một hãng hàng không khác của Việt Nam là Vietjet Air.
Cũng được xướng tên ở hạng mục hãng hàng không giá rẻ tốt nhất Việt Nam.
Giải thưởng hàng không thế giới Skytrax được xem là giải Oscar của ngành hàng không.
tổ chức lần đầu tiên vào năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Kết quả giải thưởng dựa trên đánh giá của hành khách.
Qua một khảo sát được thực hiện rộng rãi trên toàn thế giới.
Thưa quý vị, do nguồn cung hạn chế nên giá heo hơi tại các tỉnh ở phía Nam.
Tiếp tục tăng lên với mức giá bình quân là 59.000 đồng mỗi kg.
Các hộ dân nuôi heo bắt đầu có lãi và hy vọng thì mức giá này sẽ duy trì trong thời gian tới.
Ghi nhận tại các tỉnh miền Nam, giá heo hơi tăng 2.000 đồng tại Vĩnh Long và Sóc Trăng.
Lên 59.000 đến 60.

Đây cũng là mức giá phổ biến của khu vực này.
Đưa giá bình quân lên 59.500 đồng một kg.
Giá heo bình quân cả nước hiện đang 19.700 đồng một kg.
Giá heo giống tiếp tục tăng từ 10.000 đến 20.000 đồng ở nhiều nơi.
Lên mức 1,37 đến 1,38 triệu đồng một con ở miền Bắc và Trung.
Còn miền Nam là 1,34 triệu đồng một con.
Giá heo hơi của Trung Quốc 46.200 đồng một kg.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, lượng heo về chợ gần 4.

Giá heo mảnh ở các chợ đầu mối.
Từ 75.000 đến 77.000 đồng một kg.
Giá thịt heo bán lẻ tại các chợ và siêu thị tăng từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Cụ thể, ba rọi 155.000 đồng một kg.
Sườn non từ 165.000 đồng 1 kg.
Sườn già 115.000 đồng 1 kg.
Nạc vai và đùi khoảng 105.000 đồng một kg.
Chân giò rút xương 113.000 đồng một kg.
Giá heo hơi đã có xu hướng tăng mạnh từ đầu tháng 5.
Và tiếp tục được dự báo sẽ còn tăng trong thời gian tới do nguồn cung giảm sút.
Dù đã bắt đầu có lãi, nhưng nhiều hộ chăn nuôi không vội vàng trong việc tái đàn.
Do thị trường vẫn chưa ổn định và sức mua của người dân còn yếu.
Sáng nay ngày 22 tháng 6 thì tuyến tàu điện ngầm Bến Thành Tham Lương Metro số 2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh chính thức được khởi công.
Lễ khởi công hôm nay nhằm tiến hành xây dựng và tái bố trí các hạng mục hạ tầng kỹ thuật.
Như hệ thống điện, thoát nước, cấp nước và mạng viễn thông, cây xanh, biển giao thông.
Đây là công đoạn làm sạch mặt bằng cả trên mặt đất và không gian ngầm trước khi bàn giao cho nhà thầu chính thi công. Để tìm chủ đầu tư. Phát biểu của đại diện Ngân
So với tuyến metro số 1 thì tuyến metro số 2 cũng khá đặc biệt.
Bởi hầu hết chiều dài có tới 9 trên 11 hạng mục trong dự án là công trình ngầm. Tuyến tàu điện ngầm số 2 giai đoạn 1 từ Bến Thành đến Tham Lương có tổng chiều dài 11,3 km.
chúng tôi nhận thức được tuyến tàu đến ngầm số hai giai đoạn một từ biển thành đến thăm lương
có tầng chiều dài mười một ba km trong đó có chín ba km đi ngầm và hai km đi lên cao